Bên lề hội chợ Trung Quốc ASEAN và Hội nghị thượng đỉnh thương mại và đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 13.
Tại thành phố Nam Ninh, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị đối thoại bàn tròn.
Với tổng giám đốc điều hành các doanh nghiệp hàng đầu của Trung Quốc.
Qua 6 lần tổ chức, hội nghị đã đem lại nhiều kết quả rõ rệt, trở thành cơ chế quan trọng để thúc đẩy giao lưu kinh tế.
Thương mại giữa Trung Quốc và các quốc gia ASEAN.
Năm 2015, kim ngạch thương mại giữa Quảng Tây và Việt Nam là 24,5 tỷ đô la Mỹ, chiếm 25,6% tổng kim ngạch thương mại giữa hai nước Trung Quốc và Việt Nam.
Về tình hình đầu tư nước ngoài vào Việt Nam, Thủ tướng cho biết đến nay đã có 21.000 dự án đầu tư trên 100 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Với tổng số vốn đăng ký hơn 300 tỷ đô la Mỹ, trong đó Trung Quốc đầu tư vào Việt Nam khoảng 1.500 dự án, tổng vốn 11 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ 9 trong số các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Năm 2015, tổng kim ngạch thương mại Việt Nam Trung Quốc đạt trên 66 tỷ đô la Mỹ và 7 tháng đầu năm 2016 đạt 38,2 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 1,5%. Việt Nam bây giờ đang đứng thứ 5 trên 10 nước ASEAN và chúng tôi phấn đấu đầu 2017 này sẽ đứng top 4, tức là cùng với Singapore, Malaysia là Việt Nam. Đấy, để phấn đấu cái môi trường này. Nhưng mà làm ăn, thương mại, đầu tư, văn hóa, du lịch, giáo dục, đào tạo là những lĩnh vực mà chúng ta đặc biệt quan tâm.